Trương đúng thời hạn. Nhưng số tiền thì không chỉ dừng lại như vậy và ai sẽ là người trả sau đó nữa.
Nội dung chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 7.
Chuyên mục sự kiện và bình luận báo Sài Gòn Giải phóng số ra hôm nay có bài.
Tăng viện phí, tăng chất lượng khám chữa bệnh.
Sau mấy lần tạm ngưng, tạm hoãn, cuối cùng thì Bộ Y tế cũng quyết định tăng giá 1.900 dịch vụ khám chữa bệnh vào ngày 1 tháng 7 tới đây.
Trong bối cảnh người dân chưa kịp hoàn hồn sau mấy cú tăng giá vừa qua của các mặt hàng.
Như là xăng dầu điện thì nay giá dịch vụ y tế bồi thêm cũng không hề nhẹ.
Mặc dù chính phủ quyết liệt thúc đẩy cải cách hành chính, giảm thiểu giấy tờ, thủ tục.
Nhưng mà hiện ở rất nhiều các bệnh viện thì người bệnh mỗi lần vào bệnh viện vẫn cứ như là ma trận của thủ tục, giấy tờ.
Cả đến việc nộp viện phí thì cũng phải chờ đợi hay là rông rắn xếp hàng, vã mồ hôi.
Cho nên người dân thì luôn luôn có một mong mỏi, đó là tăng viện phí thì cũng phải tăng chất lượng khám chữa bệnh.
Lấp 100.000 giếng khoan chống lún là nội dung chính của bài viết được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay.
Thành phố Hồ Chí Minh có khoảng 100.000 giếng khoan cung cấp một lượng nước khá lớn.
Nhưng cũng là nguyên nhân gây sụt lún đất nền trong thời gian qua.
Chính vì thế, từ đầu tháng 6 năm 2000.
Thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu trám lấp một số giếng khoan của người dân, thay thế bằng nguồn nước sạch.
Theo một số chuyên gia thì việc sụt lún là ô nhiễm nguồn nước ngầm.
Do sự xâm nhập của các chất ô nhiễm do khoan và sử dụng giếng khoan không đúng kỹ thuật.
Vì vậy, trám lấp giếng khoan không sử dụng là điều hết sức cần thiết.
Đấu thầu qua mạng còn xa mục tiêu là nhan đề bài viết đáng chú ý được đăng tải trên báo Đại biểu Nhân dân.
6 tháng đầu năm, cả nước có 28% số gói thầu được tổ chức đấu thầu qua mạng.
Thấp hơn nhiều so với chỉ tiêu 50% mà chính phủ giao.
Nguyên nhân chính là do sự thiếu quyết tâm chính trị của người đứng đầu chủ đầu tư.
Bên mời thầu.
Ngoài ra thì một số lượng không nhỏ chủ đầu tư hay bên mời thầu không muốn đấu thầu qua mạng.
Vì quá công khai, minh bạch.
Rõ ràng để thúc đẩy các đơn vị tham gia đấu thầu qua mạng và đạt mục tiêu 70% vào năm 2025.
Thì rất cần quyết tâm mạnh mẽ từ chính phủ.
Bởi hình thức đấu thầu truyền thống vẫn đang bị lợi dụng để tạo ra sự nhập nhằng và thiếu minh bạch.
Nhằm mang lại cơ hội làm giàu cho bên mời thầu.
Thức ăn đường phố ngày càng trở thành một phần tất yếu không thể thiếu trong cuộc sống của người dân.
Và các quán nướng vỉa hè từ lâu thì đã trở thành địa điểm tụ họp khá là lý tưởng của nhiều người.
Nhất là một bộ phận giới trẻ vào mỗi tối.
Đồ nướng vỉa hè tiềm ẩn nguy hại là thông tin được đăng tải trên báo Hà Nội Mới số ra ngày hôm nay.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, trong 5 tháng đầu năm nay, toàn quốc đã xảy ra 30 vụ ngộ độc thực phẩm.
Làm 798 người nhập viện và 5 người tử vong.
Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế thì đưa ra khuyến cáo để đảm bảo an toàn thực phẩm, phòng tránh được ngộ độc thực phẩm.
Bệnh truyền qua thực phẩm trong mùa hè thì người tiêu dùng cần lựa chọn và sử dụng những thực phẩm còn tươi.
Thực phẩm có nhãn mác ở những cửa hàng cố định, đặc biệt là cần lưu ý hạn sử dụng của sản phẩm.
Mặt khác là trong điều kiện thời tiết nắng nóng như hiện nay thì người dân cũng không nên chủ quan, sử dụng tràn lan.
Các loại thực phẩm vỉa hè hay là đồ ăn đường phố.
Và thông tin vừa rồi thì cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.